Tỉnh Phú Thọ đã tổ chức chương trình Chắp cánh ước mơ vinh danh khuyến học khuyến tài đất tổ năm 2000.
Nhằm vinh danh khen thưởng cho các giáo viên, giảng viên, huấn luyện viên, học sinh, sinh viên, vận động viên của tỉnh.
đã đạt thành tích xuất sắc trong năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Tới dự có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Chủ tịch danh dự Quỹ khuyến học khuyến tài đất tổ.
Sau 8 năm tổ chức, chương trình Chắp cánh ước mơ đã trở thành một hoạt động thiết thực có ý nghĩa nhân văn to lớn.
Góp phần động viên chia sẻ đối với học sinh sinh viên trên địa bàn tỉnh.
Đến nay, Quỹ khuyến học, khuyến tài đất tổ đã trích hàng chục tỷ đồng để vinh danh.
Khen thưởng cho hàng nghìn học sinh, sinh viên đạt thành tích tại kỳ thi chọn học sinh giỏi.
Thi tay nghề cấp tỉnh, quốc gia, quốc tế và học sinh nghèo thi đại học đạt điểm cao.
Và các giáo viên, huấn luyện viên có công bồi dưỡng, huấn luyện học sinh giỏi.
Trong năm 2018, quỹ đã trích trên 2 tỷ đồng để vinh danh khen thưởng cho 211 học sinh, sinh viên, vận động viên.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng 200 triệu đồng cho các em học sinh nghèo vượt khó tỉnh Phú Thọ.